Hiện nay, có một số chuyên gia khuyến cáo người dân có thể tiêm sớm hơn, nhất là trước sự có sự xuất hiện của biến chủng mới, bác sĩ Thư nói.
Theo Sở Y tế Tp hcm, hiện thành phố vẫn chưa có ca nhiễm biến thể Omicron nhưng nhằm ngăn chặn biến thể xâm nhập, đồng thời phát hiện sớm nhất sự xuất hiện của biến chủng Omicron trên địa bàn.
Thành phố đã xây dựng thế trận y tế ứng phó với biến thể Omicron với 8 giải pháp.
Theo kết quả nghiên cứu những trường hợp mắc COVID-19 phải nhập viện, được Trung tâm Nghiên cứu Y sinh tại thành phố Leicester, Anh thực hiện.
Chỉ 1/3 số người được khảo sát cho biết họ cảm thấy hồi phục hoàn toàn trong một năm kể từ khi khỏi bệnh.
Các nhà nghiên cứu đã khảo sát tình trạng sức khỏe của 2.320 người từng mắc COVID-19 khoảng 5 tháng sau khi họ xuất viện.
Bảy người trong số này tiếp tục được đánh giá sau khi họ xuất viện được một năm.
Theo đó, chỉ khoảng 30% số bệnh nhân được khảo sát trong cả hai.
Mốc thời gian của nghiên cứu cho biết họ đã hồi phục hoàn toàn kể từ khi ra viện.
Chức năng nội tạng và thể trạng của những người được khảo sát cũng không có sự cải thiện rõ rệt trong một năm sau khi xuất viện.
Nghiên cứu vẫn chưa được đánh giá bởi các nhà khoa học khác.
Thật không may, chúng tôi không thấy sự cải thiện đáng kể nào của người bệnh sau khi xuất viện được một năm so với mốc 5 tháng.
Bác sĩ Rico Ivan, đồng tác giả của nghiên cứu cho biết.
Kết quả của nghiên cứu cũng chỉ ra những người mắc COVID-19 ở thể nặng phải chịu khoảng 20 di chứng sau khi khỏi bệnh.
Trong khi đó, những người mắc COVID-19 ở thể vừa chỉ phải đối mặt với trung bình 4 di chứng sau khi xuất viện.
Các triệu chứng phổ biến nhất bao gồm mệt mỏi, khó thở và giảm chức năng nhận thức.
Các nhà nghiên cứu chưa thể tìm ra nguyên nhân những người từng mắc COVID-19 vẫn phải chịu di chứng trong thời gian dài sau khi khỏi bệnh.
Tuy nhiên, nghiên cứu của họ đã chỉ ra những người có tiền sử béo phì trong tình trạng sức khỏe kém.
Và có mức độ protein viêm cao thường phải chịu di chứng nặng hơn sau khi khỏi bệnh.
giáo sư chris lighting
giáo sư chris lighting
Từ Đại học Leicester, nhà điều tra chính của nghiên cứu cho biết.
Nhóm của ông đang tìm hiểu xem liệu phản ứng tự miễn dịch có phải là nguyên nhân gây ra di chứng COVID-19 kéo dài ở người bệnh.
Bên cạnh đó, ông Freiling và bà Ivan cũng đồng tình rằng.
Việc sử dụng các loại thuốc chống viêm, kiểm soát cân nặng và tập thể dục là những giải pháp cần được nghiên cứu.
Để cải thiện tình trạng sức khỏe của người từng mắc covid mười chín.
Chúng tôi không nghĩ rằng sẽ chỉ có một biện pháp chữa trị duy nhất cho các di chứng covid 19.
Chúng tôi cần người bệnh miêu tả rõ các triệu chứng của mình để từ đó tìm ra cách chữa trị phù hợp.
Bà Evan cho biết.
Ông Trần Vũ Hữu Duy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh lưu ý trước khi tiêm vaccine.
F vừa khỏi bệnh cần phải khai báo thông tin thành thật vào bản cam kết để nhân viên y tế tư vấn đầy đủ trước khi tiêm.
Về việc có cấm F tiêm vaccine dưới 6 tháng sau khi khỏi bệnh hay không?
Ông Ngô Xuân Bình, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường 3 quận Gò Vấp cho biết.
Hiện tại với trường hợp F khỏi bệnh muốn tiêm vaccine.
Cơ sở tiêm chủng địa phương chỉ khuyến cáo không cần thiết phải tiêm chứ không cấm.
Chủ trương của thành phố là tiêm vét, tiêm cho người dân chưa đủ liều cơ bản.
Về chuyên môn, F khỏi bệnh nhiều khả năng không tái nhiễm trong 6 tháng.
Tuy nhiên, nếu F khỏi bệnh nóng ruột muốn tiêm đủ liều cơ bản.
Thì chúng tôi cũng thực hiện theo yêu cầu sau khi đã tư vấn cặn kẽ.
Ông Bình cho biết, cũng theo ông Bình.
Nguyên nhân F vừa khỏi bệnh muốn.
Tiêm vaccine cũng xuất phát từ thông tin về biến thể mới Omicron.
Qua rà soát, F khỏi bệnh trên địa bàn từ tháng 5 đến nay.
Đa số cũng đã tự đi tiêm vaccine ngừa Covid-19, ông Bình thông tin.
Về nguyên tắc, F vừa khỏi bệnh không cần thiết phải tiêm vaccine ngừa covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Bởi vì kháng thể do bị nhiễm bệnh còn mạnh hơn kháng thể từ việc tiêm vaccine.
Gần đây, bệnh nhân NMT, 20 tuổi, ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đến khám vì mất khứu giác.
Dù đã khỏi covid mười chín.
Thỉnh thoảng anh mới ngửi được.
Tình trạng này đã ảnh hưởng không nhỏ đến công việc của một nhân viên pha chế nước hoa như anh Tê.
Sau khi thực hiện đánh giá, bác sĩ nhận định anh Tê bị mất khứu giác ở mức độ nặng.
Anh được chỉ định sử dụng thuốc nhỏ mũi có chứa corticoid.
Ngoài ra còn dùng thêm corticoid toàn thân kết hợp với một số thuốc hỗ trợ khác.
Bên cạnh đó, người bệnh được hướng dẫn bài tập ngửi mùi tại nhà 3 lần mỗi ngày.
Sau gần 4 tuần, khứu giác của người bệnh đã dần cải thiện.
Khoảng 2 tháng điều trị, anh Tê đã hồi phục khứu giác hoàn toàn và có thể trở lại với công việc của mình.
Các bác sĩ cho biết, mất khứu giác và vị giác là những triệu chứng thường gặp ở người mắc COVID-19.
Có khoảng 90% bệnh nhân có thể tự hồi phục sau 4 tuần.
Một số ít phải can thiệp điều trị hậu covid mười chín.
Theo một nghiên cứu tại châu Âu năm 2020.
Khoảng 53% người nhiễm COVID-19 bị mất hoặc giảm khứu giác, vị giác.
Báo cáo bước đầu tại Bệnh viện Đại học Y Dược tp hcm cho thấy.
Thay đổi khứu giác và vị giác chiếm khoảng 70%.
Về mặt nguyên nhân, các nghiên cứu cho thấy virus SARS-CoV-2 liên kết với một protein gọi là ACE2.
Được tìm thấy trên tế bào chủ thể.
ACE2 tập trung ở các tế bào trong mũi và miệng.
Các nhà khoa học đã tìm thấy ACE2 trên các tế bào nâng đỡ bao quanh tế bào thần kinh khứu giác ở mũi.
và các tế bào trong nụ vị giác ở lưỡi.
Sự tổn thương của các tế bào này dẫn đến phản ứng viêm và tổn thương thần kinh dẫn đến rối loạn mùi vị.
Dù chưa có phương pháp điều trị đặc hiệu, nhưng các bài tập khứu giác, tập ngửi.
Sử dụng thuốc corticoid, thuốc tái tạo thần kinh được chứng minh là có hiệu quả.
Và đang tiếp tục được giới chuyên môn y khoa nghiên cứu bàn luận.
Tình trạng này có thể ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống của người bệnh.
Đặc biệt ở một số công việc như đầu bếp, nước hoa hay thử rượu.
Nghiêm trọng hơn có thể dẫn tới các vấn đề về dinh dưỡng, trầm cảm, lo âu nếu không phục hồi.
Thạc sĩ bác sĩ Trần Thanh Tài, khoa tai mũi họng, Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm cho biết.
Triệu chứng mất khứu giác vị giác do COVID-19 thường là tạm thời.
Khứu giác và vị giác sẽ tự cải thiện trong vòng 4 tuần, người bệnh không nên quá lo lắng.
Nếu tình trạng kéo dài, người bệnh nên đến các phòng khám chuyên khoa tai mũi họng hậu covid mười chín.
Để được tư vấn chẩn đoán, xác định và điều trị phù hợp.
Trường hợp bị mất cảm nhận mùi vị đột ngột nhưng chưa được chẩn đoán xác định mắc covid mười chín.
Người bệnh nên tự cách ly, thực hiện xét nghiệm nhanh và thông báo cho y tế địa phương để được hướng dẫn kịp thời.